Nhận được tin Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần, lãnh đạo các nước Trung Quốc, Campuchia, Cuba và Nga đã gửi điện chia buồn tới Đảng, Nhà nước, Nhân dân Việt Nam và gia quyến Chủ tịch nước.
Ngày 21 tháng 9 năm 2018, Thủ tướng Liên bang Nga Dmitry Medvedev đã gửi tới Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc điện chia buồn về việc Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần.
Điện chia buồn viết.
Thưa đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, được tin Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Trần Đại Quang từ trần ngày 21 tháng 9 năm 2000.
Thay mặt Chính phủ Liên bang Nga và nhân danh cá nhân, tôi xin gửi tới đồng chí lời chia buồn chân thành và sâu sắc nhất.
Cho phép tôi được qua đồng chí gửi lời chia buồn và động viên tới gia đình và người thân của đồng chí Trần Đại Quang.
Cũng như toàn thể chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Cũng trong ngày 21 tháng 9, Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cộng hòa Cuba Miguel Díaz-Canel Bermúdez đã gửi điện chia buồn tới Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc về việc Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần.
Nội dung điện chia buồn viết.
Đồng chí kính mến.
Tôi rất thương tiếc khi biết tin đồng chí Trần Đại Quang, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, người bạn trung thành của cách mạng Cuba, đã từ trần.
Nhân danh chính phủ, nhân dân Cuba và cá nhân tôi, xin gửi tới đồng chí lời chia buồn sâu sắc nhất. Và tôi cũng xin gửi lời chia buồn sâu sắc nhất tới nhân dân và chính phủ Việt Nam, cũng như tới gia đình và người thân của đồng chí Trần Đại Quang.

Nhân dân Cuba và cá nhân tôi xin gửi tới đồng chí lời chia buồn sâu sắc nhất, cũng như gửi tới gia đình và người thân của đồng chí Trần Đại Quang.
Cùng ngày, Chủ tịch Thượng viện Campuchia Nay Pena đã gửi tới Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân điện chia buồn về việc Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần.
Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Ake Moha Nena Padey Techon Hun Sen đã gửi tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc điện chia buồn việc Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần.
Ủy viên Quốc vụ viện, Bộ trưởng Ngoại giao nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Vương Nghị đã gửi điện chia buồn tới Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh về việc Chủ tịch nước Trần Đại Quang.

Nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Vương Kỳ Sơn đã gửi điện chia buồn tới quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh về việc Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần.
Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Lật Chiến Thư đã gửi điện chia buồn tới Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân về việc Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần.